Thưa quý vị và các bạn, nhìn nhận về quá trình thoái vốn cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã nhận định.
Thoái vốn cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước còn chậm, gặp vướng mắc cả về thể chế và tổ chức thực hiện.
Đây chính là những vướng mắc cần sớm có những giải pháp cụ thể, tháo gỡ kịp thời.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động, sử dụng vốn của các doanh nghiệp nhà nước.
Qua đó củng cố và nâng cao chất lượng hoạt động, hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Xứng đáng với vai trò trụ cột của nền kinh tế.
Những cái nhận định trên ở trong dự thảo văn kiện ấy, thì tôi nghĩ rất là chính xác.
Phản ánh rất là chính xác của cái tình trạng của các doanh nghiệp nhà nước. Chậm thì nó có cái nguyên nhân khách quan, chủ quan. Thế thì.
đây là một cái khái niệm và đây là một cái yêu cầu quả thật rất khó do thị trường luôn luôn thay đổi
Doanh nghiệp khi cổ phần hóa hay thoái vốn thì phải được tính đủ, tính đúng. Đấy. Thì đây là một cái khái niệm và đây là một cái yêu cầu quả thật là rất khó do là thị trường thì luôn luôn thay đổi. Theo thống kê của Cục Tài chính Doanh nghiệp Bộ Tài chính, giai đoạn từ năm 2016 đến tháng 8 năm 2020.
Đã có 177 doanh nghiệp được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Với tổng giá trị doanh nghiệp là 443.503 tỷ đồng.
Tổng số tiền thu từ cổ phần hóa thoái vốn từ năm 2016 đến nay đạt khoảng 218.012 tỷ đồng.
Gấp 2,79 lần tổng số.
Thu từ cổ phần hóa thoái vốn của cả giai đoạn 2011-2017.
Cùng với đó, số tiền chuyển ngân sách nhà nước theo nghị quyết của Quốc hội.
Đạt 211.500 trên 250.000 tỷ đồng, đạt 85% kế hoạch của cả giai đoạn 2016.
Tuy nhiên, quá trình cổ phần hóa thoái vốn cơ cấu lại giai đoạn 2016-2020.
Vẫn còn tồn tại nhiều khó khăn, vướng mắc.
Các tập đoàn tổng ty thì có cái quy mô vốn rất là lớn.
Thế rồi tình hình tài chính, thế rồi thì đất đai rất là lớn.
Thế do vậy thì là các doanh nghiệp này phải sắp xếp về mặt đất đai.
Thế rồi thì phải xử lý phần tài chính, do vậy là cái cũng mất nhiều cái thời gian.
Cùng với các ngành lĩnh vực khác, hoàn thiện thể chế đẩy nhanh các mục tiêu tái cơ cấu.
Xử lý căn bản các dự án yếu kém, đẩy nhanh tiến trình cổ phần hóa thoái vốn nhà nước.
Là những nhiệm vụ trọng tâm của ngành công thương trong những năm qua.
Thế nhưng đến nay.
Công tác này vẫn còn nhiều khó khăn và thách thức, chưa đạt được mục tiêu đề ra.
Lĩnh vực năng lượng là một ví dụ.
Vấn đề vướng mắc lớn nhất qua cái thực tiễn như chúng ta đã triển khai trong thời gian vừa qua.
Nhận thấy thì nó do là những cái hướng dẫn quy định của luật pháp nó liên quan đến các cái giá trị của doanh nghiệp.
Và liên quan đến các cái giá trị của cái đất đai và cũng như cái khung pháp lý hướng dẫn.
Để xây dựng các cái giá trị của doanh nghiệp dựa trên cái giá trị của đất đai.
Trong các cái kế hoạch về cổ phần hóa.
Và cái điều này thì nó cũng là một cái thực tế.
Bởi vì luật pháp của chúng ta đang được tiếp tục xây dựng và hoàn thiện.
Nên cũng vẫn bộc lộ nhiều cái bất cập, nhiều cái bộ lộ quan trọng.
Và đặc biệt là các văn bản hướng dẫn của các bộ ngành.
Để quá trình thoái vốn cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước thực sự hiệu quả.
Theo các chuyên gia, việc cần làm ngay lúc này là đổi mới hoạt động của doanh nghiệp.
Công khai minh bạch, đúng quy định pháp luật, đảm bảo nguyên tắc thị trường.
Tránh tập trung quyền lực vào một vài cá nhân để tránh trục lợi, lợi ích nhóm.
Đặc biệt, cần đổi mới cách thức thực hiện cổ phần hóa thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp nhà nước.
Nhất là các biện pháp liên quan đến xác định giá trị quyền sử dụng đất.
Tài sản cố định, thương hiệu và giá trị truyền thống của doanh nghiệp cổ phần hóa.
Như những nhiệm vụ, giải pháp dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã đề ra.
Nên tránh tập trung quyền lực vào một vài cá nhân.
Để tránh cái trường hợp một cá nhân biến cái doanh nghiệp nhà nước trở thành doanh nghiệp tư nhân.
Biến cái hoạt động doanh nghiệp công trở thành một cái công cụ để trục lợi lợi ích nhóm.
Đây là một trong những cái điểm chốt chúng tôi rằng là cần phải điều chỉnh mạnh mẽ.
Đột phá thể chế trong thời gian tới, trong đó đặc biệt là vấn đề đại diện quyền sở hữu.
Nó đặc biệt là vấn đề trách nhiệm của người đứng đầu ở các doanh nghiệp này.
Chúng ta cần tiếp tục hoàn thiện cái thể chế để làm sao mà xác định được cho rõ.
Doanh nghiệp nhà nước thì hoạt động theo cơ chế thị trường.
Thì tuy nhiên lại phải là theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nó thể hiện ở cái chỗ là cái hoạt động nào.
Thì doanh nghiệp nhà nước sẽ phải xác định là hoạt động kinh doanh vì hiệu quả.
Và những hoạt động nào thì là do nhà nước giao.
Và khi mà nhà nước giao ấy, thì ta phải làm sao chuyển đổi cái chuyện giao đó.
Theo hình thức là.